Sở Y tế Hà Nội cho biết, từ 18 h ngày 13 tháng 11 đến 18 h ngày 14 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 119 ca covid mười chín.
Trong đó xuất hiện thêm một ổ dịch mới ở Yên Nội, Đồng Quang, huyện Quốc Oai.
Đáng chú ý có nhiều F là nhân viên một quán karaoke.

Bắc Từ Liêm, Mê Linh mỗi nơi 5 ca, Cầu Giấy 4 ca, Hai Bà Trưng 3 ca, Thanh Trì 3 ca, Thanh Xuân 3 ca, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai và Tây Hồ mỗi quận 1 ca.
Trong đó, thành phố ghi nhận thêm một ổ dịch mới ở Yên Nội, Đồng Quang, huyện Quốc Oai.
Đáng chú ý, ổ dịch mới trên có nhiều trường hợp dương tính là nhân viên tại quán karaoke Toàn Hảo trên địa bàn.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội có 6.043 ca covid mười chín.
Trong đó có 2.270.
ca cộng đồng, 3 772 ca đã được cách ly.
Liên quan tới các ca nhiễm mới, trong tối ngày 14 tháng 11, Hà Nội phát đi thông báo khẩn tìm người tới hàng loạt địa điểm trên địa bàn thành phố.
Cụ thể như sau.
Giờ 20 phút ngày 7 tháng 11, cửa hàng bánh mì trên phố Xuân Diệu, Quảng An, Tây Hồ, đối diện đường Đặng Thái Mai, gần tiệm gà rán.
9 giờ ngày 8 tháng 11, cửa hàng Đình Vạn, phố Chùa Vua, quận Hai Bà Trưng.
Mười một h ngày tám tháng mười một, trạm đăng kiểm Nguyễn Khuê Đông Anh.
Giờ ngày mười tháng mười một, cửa hàng Đình Vạn, phố Chùa Vua, quận Hai Bà Trưng.
Mười giờ ngày mười tháng 11, hàng phụ tùng Bình Vụ, phố Chùa Vua, quận Hai Bà Trưng.
H 20 phút ngày 10 tháng 11, nhà hàng Nissan số 6 ngõ 121 Kim Ngưu.
Giờ ngày 11 tháng 11, cây xăng số 697 Lạc Long Quân, Phú Thượng, Tây Hồ.
h 20 phút ngày 11 tháng 11, cổng sau điện lực Tây Hồ.
Giờ ngày 11 tháng 11, cửa hàng Sửu Xoan, phố Đồng Nhân, Hai Bà Trưng.
Ngày 11 tháng 11, cửa hàng tháng 6, tập thể Bộ Nông nghiệp Chùa Vua.
Ngày 11 tháng 11, cửa hàng Thắng Hàn Đại Cồ Việt.
Ngày 11 tháng 11, cửa hàng Cường Nguyệt 79 Lê Đại Hành.
9 giờ ngày 12 tháng 11, gara ô tô Huy Anh, số 500 Nguyễn Khoái. 10 giờ.
Năm phút ngày 12 tháng 11, ngõ 121 phố Kim Ngưu.
Khoảng 10 h 30 phút ngày 12 tháng 11, gara ô tô số 10 Võ Chí Công.
Mười bốn h ngày 12 tháng 11 đến gara QD ngõ 64.
Đình Nghệ. 17 h ngày 12 tháng 11, làm lốp cạnh Auto Phạm Phạm Bạch.
Bảy giờ ngày 13 tháng 11, đi Tiên Dương, Đông Anh sang cổng kho công ty Vạn Thăng Long.
8 giờ ngày 13 tháng 11, ăn sáng quán cà phê cách cổng công ty Van Thăng Long khoảng 20 m.
10 giờ ngày 13 tháng 11, tiệm lốp sơn tóc đỏ.
Ba giờ ngày 13 tháng 11, phố Yên Ninh, xưởng điều hòa Hồi.
Theo đó, những người đến địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC Hà Nội theo số điện thoại 024 1022 nhánh 2, 0969 082 115, 0949 396 115 để được hướng dẫn và tư vấn.
Công an thành phố Hà Nội vừa bắt quả tang 31 nam nữ trẻ mở tiệc ma túy thác loạn trong một quán karaoke ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Qua kiểm tra, 27 trên 31 người dương tính với ma túy.
Tối 13 tháng 11, lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy PC47.
Công an tp Hà Nội cho biết, cơ quan này vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh bắt giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Ngọc Phương, 33 tuổi, trú tại xã Cổ Loa, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Và 14 nghi phạm khác để làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua công tác trinh sát nắm tình hình địa bàn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Quán karaoke Linh Anh địa chỉ tại thôn Lễ Pháp, xã Tiên Dương, huyện Đông Anh.
Do Phương làm chủ vẫn lén lút hoạt động trong mùa dịch, có biểu hiện bán ma túy, tổ chức cho khách đến quán sử dụng ma túy.
Nên đã lên kế hoạch đấu tranh triệt phá.
Khoảng 1 giờ ngày 12 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức kiểm tra quán karaoke Linh Anh.
Và phát hiện ba phòng hát của quán đang mở nhạc công suất lớn, có tổng cộng 31 nam, nữ, 14 khách, 17 nhân viên của quán.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy, thác loạn trong trang phục mát mẻ.
Kiểm tra tại quán, lực lượng chức năng thu giữ 19 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng, trong đó có 16,219 gram ma túy tổng hợp dạng ketamin, 19,600.
Gram ma túy tổng hợp MDMA, một cân điện tử, ba đĩa sứ còn dính ma túy và nhiều tăng vật liên quan.
Đưa nhóm nam nữ về trụ sở làm việc, Công an thành phố Hà Nội xác định 27 trên 31 người dương tính với chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội xác định Phương có vai trò chủ mưu và bước đầu đã làm rõ vai trò của quản lý, nhân viên quán và khách có liên quan trong vụ việc.
Ca nhiễm COVID-19 ở Thái Bình tăng nhanh, Vũ Thư phải dừng nhiều hoạt động.
Ngày 14 tháng 11, CDC tỉnh Thái Bình cho biết, đơn vị này vừa ghi nhận 134 ca nhiễm COVID-19, trong đó huyện Vũ Thư có 79 ca, thành phố Thái Bình có 42 ca.
Tính từ ngày 10 đến 14 tháng 11, Thái Bình đã ghi nhận 267 ca mắc COVID-19. Dịch COVID-19 diễn
Phức tạp ở huyện Vũ Thư và thành phố Thái Bình. Chính vì vậy, từ ngày 12 tháng 11, Ủy ban nhân dân huyện Vũ Thư và Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình đã cho tạm dừng các hoạt động kinh doanh dịch vụ giải trí, karaoke, massage xông hơi, trò chơi điện tử trực tuyến, mạng internet, các hoạt động vui chơi tập trung đông người, các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng.
Các quán hàng ăn uống tại huyện Vũ Thư cũng không tổ chức ăn tại chỗ, chỉ cho bán mang về.
Thường vụ tỉnh Thái Bình đã yêu cầu huyện Vũ Thư tạm thời phong tỏa 30 xã thị trấn của huyện để tổ chức test nhanh toàn bộ người dân trong huyện nhằm bóc tách F0.
Tỉnh ủy Thái Bình cũng yêu cầu huyện Vũ Thư sẵn sàng phòng chống dịch ở cấp độ cao hơn, kể cả việc cách ly F1, điều trị F0 tại nhà. Sáng 14 tháng 11, khi đi kiểm tra công tác chống dịch tại huyện Vũ Thư, ông Nguyễn Khắc Thận, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình yêu